Thưa quý vị và các bạn, Tết Nguyên đán luôn là thời điểm mà tình hình cháy nổ, an ninh trật tự có nhiều diễn biến phức tạp.
Chính vì thế, các chiến sĩ công an trên khắp cả nước lại càng phải tăng cường bảo đảm an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội để người dân đón một cái Tết yên bình.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, để bảo đảm cho người dân được đón Tết vui vẻ, an toàn, các lực lượng chức năng.
Trong đó có lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và lực lượng cảnh sát cơ động đều đã và đang nỗ lực triển khai những phương án tốt nhất.
Nhằm hạn chế tối đa các vụ việc cháy nổ cũng như duy trì ổn định tình hình an ninh trật tự. Năm 2018.
Là năm tình hình cháy nổ diễn biến hết sức phức tạp.
Theo số liệu thống kê, trong năm 2018, trung bình mỗi ngày có khoảng 10 vụ cháy xảy ra trên cả nước, thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Nắm bắt được tình trạng trên để chủ động trong công tác phòng ngừa và ngăn chặn.
Hạn chế đến mức thấp nhất số vụ cháy nổ xảy ra trong dịp Tết Nguyên đán và những ngày lễ hội đầu năm 2019.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Tăng cường thêm quân số, bảo đảm ứng trực 24 trên 24 giờ tại trung tâm và các đơn vị chữa cháy khu vực.
Sẵn sàng huy động lực lượng khi có tình huống khẩn cấp xảy ra.
Để chuẩn bị các cái điều kiện đảm bảo công tác an toàn phòng cháy chữa cháy và hạn chế đến mức thấp nhất các cái vụ cháy nổ xảy ra, thì Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đã xây dựng kế hoạch chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an các địa phương bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, bảo vệ các sự kiện chính trị, Tết Nguyên đán và các lễ hội đầu năm.
Ngoài ra, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng đặc biệt chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Về phòng cháy chữa cháy đến tận hộ dân, các cơ quan và các cơ sở kinh doanh sản xuất.